Tại Trung tâm Văn hóa thành phố Gimhae, miền Tây Nam Hàn Quốc đã diễn ra buổi gặp gỡ, giao lưu, tư vấn pháp luật và vận động lao động Việt Nam về nước đúng hạn.
Người lao động Việt Nam làm việc tại Hàn Quốc hiện đã hòa nhập nhanh chóng vào môi trường sinh hoạt, làm việc mới.
Được công ty sử dụng lao động và cơ quan hữu quan của Hàn Quốc đánh giá tích cực về tính cần cù, thông minh, chịu khó, tay nghề tốt.
Góp phần đáp ứng một phần thiếu hụt nhân lực cũng như vào công cuộc phát triển kinh tế xã hội của nước bạn.
Tuy nhiên, trong thời gian qua đã xảy ra tình trạng một số bộ phận người lao động làm việc tại Hàn Quốc tự ý ở lại sinh sống và làm việc sau khi kết thúc hợp đồng lao động.
Việc này đã ảnh hưởng không tốt đến hình ảnh chung của người lao động Việt Nam, tác động bất lợi đến việc duy trì ổn định và phát triển thị phần lao động Việt Nam tại Hàn Quốc.
Nhiều người lao động là chỉ muốn là mình.
Làm việc một thời gian dài kiếm được nhiều thu nhập nhưng mà không hay là chưa đủ quan tâm tới những người mà lao động ở trong nước vì cái việc mà lao động bỏ hợp đồng của chúng ta ở bên này mà không thể sang được Hàn Quốc.
Cái thứ hai chúng tôi cho rằng đó là nguyên nhân về kinh tế.
Thu nhập của người lao động ở đây thì chênh lệch tương đối nhiều so với ở trong nước.
Khi mà người ta kết thúc hợp đồng về nước thì nhiều người lao động là có tâm lý lo lắng.
Không biết liệu mình.
Tìm được cái công việc ổn định mà thu nhập cao như ở bên này hay không.
Chúng tôi đánh giá rất cao các lao động Việt Nam.
Người lao động Việt Nam chăm chỉ, cần cù, có lòng tự tôn dân tộc rất lớn.
Nên khi được giao công việc thì có tinh thần trách nhiệm và hết sức để hoàn thành.
Các chủ lao động Hàn Quốc đánh giá rất cao lao động Việt Nam.
Thông qua buổi gặp gỡ, người lao động Việt Nam tại Hàn Quốc nói chung.
Lao động làm việc tại Gimhae nói riêng sẽ phát huy những đức tính tốt đẹp của người Việt Nam.
Cần cù, chịu khó, sáng tạo trong công việc.
Tuân thủ tốt hợp đồng lao động và pháp luật của Hàn Quốc.